Điển hình trong số đó là đã phát hiện bắt giữ các đối tượng trong đường dây xuất lậu quặng trái phép qua biên giới trị giá hơn 200 tỷ đồng.
Tại khu vực cửa khẩu quốc tế Bắc Luân 2, thành phố Móng Cái, lực lượng công an kiểm tra bắt giữ hai xe ô tô đầu kéo.
Vận chuyển hơn 100 tấn quặng kim loại được ngụy trang thành giấy cuộn khổ lớn.
Số quặng này không có hóa đơn chứng từ và được thu gom tập kết tại Bắc Ninh để xuất lậu sang Trung Quốc.
Cơ quan điều tra đã khám xét nhà kho tại huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh mà đối tượng cầm đầu là Nguyễn Khắc Vĩnh.
Chú tại tỉnh Thái Bình thuê, thu giữ khoảng 150 tấn quặng các loại, 25 tấn giấy, 8 tấn tôn sắt dùng để ngụy trang quặng.
Và nhiều phương tiện máy móc có liên quan.
Căn cứ tài liệu thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Vương Hiểu Thanh, người Trung Quốc, vai trò chủ mưu cùng với Nguyễn Khắc Vĩnh.
Và 15 đối tượng liên quan trong đường dây về tội buôn lậu.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên.
Vừa bắt quả tang hai đối tượng đang đi bán ma túy. Đáng chú ý, đây là hai anh em ruột.
Sáng qua tại khu vực bản Hát Tao, xã Na Tông, huyện Điện Biên, tổ công tác phối hợp phát hiện hai đối tượng.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành dừng xe để kiểm tra thì các đối tượng liền quay đầu xe tăng ga bỏ chạy.
Lực lượng chức năng đã tiến hành khống chế, bắt giữ đối tượng bảo đảm an toàn.
Tại hiện trường thu giữ 30 viên ma túy tổng hợp.
Hai đối tượng là Lầu A Là sinh năm 1989 và Lầu A Sính sinh năm 1991.
Là hai anh em ruột trú tại xã Na Tông, huyện Điện Biên.
Hai đối tượng khai nhận đã lên khu vực biên giới Việt Lào lấy ma túy.
Từ một đối tượng chưa rõ danh tính đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ.
Thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Công an huyện Đô Lương cùng phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Nghệ An vừa phá thành công chuyên án lừa đảo, bắt giữ Nguyễn Phương Duy.
Sinh năm 1990, trú tại huyện Trực Ninh, tỉnh Nam Định.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản lên đến gần 200 triệu đồng.
Đối tượng trước đó đã sử dụng tài khoản Facebook mang tên Nguyễn Công Trí.
Đăng bán các mặt hàng điện tử nhằm thu hút sự chú ý.
Sau khi khách hàng đồng ý mua hàng, đối tượng tiếp tục sử dụng các số sim giác.
Để liên hệ người mua với danh nghĩa là đơn vị vận chuyển.
Rồi sử dụng chứng minh nhân dân và nhiều tài khoản ngân hàng mang tên Nguyễn Công Trí.
Để tạo lòng tin cho người mua thực hiện các giao dịch chuyển tiền.
Ngay sau khi nhận được tiền, đối tượng lập tức chặn các liên hệ và tài khoản Facebook của khách hàng.
Sử dụng ứng dụng internet banking trên điện thoại chuyển tiền sang tài khoản khác để chiếm đoạt.
Khám xét nhà đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ hai điện thoại di động, một máy tính xách tay.
Một thẻ ngân hàng, hai USB cùng nhiều vật chứng khác có liên quan đến hoạt động lừa đảo.
Bước đầu xác định từ đầu năm 2021 đến khi bị bắt, Duy đã thực hiện hành vi lừa đảo.
Nạn nhân ở nhiều tỉnh thành, chiếm đoạt gần 200 triệu đồng.
Đang trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội nhưng vẫn bất chấp tụ tập ăn nhậu.
Đây là hành vi đáng lên án và một vụ việc như vậy vừa bị đội cảnh sát hình sự công an.
Huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long phối hợp với công an xã Phú Đức phát hiện.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng công an phát hiện 5 người có hộ khẩu thường trú.
Tại xã Phú Đức, huyện Long Hồ đang tụ tập ngồi nhậu tại nhà ông Nguyễn Trí Linh.
Ngay sau đó lực lượng công an đã mời 5 người trên về cơ quan làm việc.
Tại đây, cả năm người đã thừa nhận sai phạm khi tổ chức ăn nhậu trong thời gian.
Mọi người thực hiện nghiêm chỉ thị 16 của chính phủ về giãn cách xã hội.
để phòng chống dịch covid mười chín
Hiện công an huyện Long Hồ đã lập biên bản hành chính, đồng thời đề xuất cấp.
Có thẩm quyền ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính nhóm người này.
Hiện nay tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn có những diễn biến khó lường.
Để có thể kịp thời giám sát, ngăn chặn các nguồn lây nhiễm trong cộng đồng.
Thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch theo chỉ đạo của nhà nước và chính phủ.
Các tỉnh thành phố đã khẩn trương triển khai nhiều biện pháp khác nhau.
Phù hợp với tình hình tại địa bàn.
Trong đó mô hình các khu phố, tổ dân phố an toàn đang được áp dụng.
Bước đầu đã đem lại những tín hiệu tích cực và hiệu quả.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh tại các khu dân cư.
Ghi nhận của nhóm phóng viên thời sự tại thành phố Hà Nội.
Ngay sau khi có chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về việc giãn cách xã hội.
Trên toàn thành phố Hà Nội, chính quyền địa phương các quận huyện.
Đã triển khai mô hình kiểm soát dịch bệnh giữa khu phố với khu phố.
Chúng tôi đã thành lập các tổ tự quản, lấy người dân làm chủ đạo.
Cùng vào cuộc để tham gia công tác phòng chống dịch với chính quyền.
Nó sẽ thể hiện được là việc nhà cách ly với nhà, tổ dân phố cách ly với tổ dân phố.
Và hạn chế được rất nhiều về vấn đề việc người dân ra đường không cần thiết.
Đảm bảo rằng thực hiện cái công việc là giãn cách giữa các xã với xã.
Giữa các tổ dân phố với các tổ dân phố.
Với phương châm mỗi người dân là một chiến sĩ.
Mỗi gia đình, tổ dân phố, khu phố là một pháo đài chống dịch.
Tại các chốt kiểm soát, dù có lực lượng chức năng hay không.
Người dân vẫn luôn chấp hành nghiêm chỉnh các quy định đã được đề ra.
Chúng tôi sẽ quây kín xung quanh và chỉ có một lối ra duy nhất, một lối vào duy nhất.
Và ở tại đó thì chúng tôi sẽ làm một cái chốt mềm để kiểm soát tất cả người ra vào.
Và cũng thực hiện công việc là sát khuẩn thì tất cả những cái công việc cần thiết liên quan.
Và giữa các tổ dân phố thì đều giãn cách nhau bằng cách là.
giữa các tổ dân phố đó thì đều được thực hiện bằng các chốt cứng
Tổ dân phố đó thì đều được thực hiện bằng các chốt cứng.
Tất cả người dân thị trấn thì đều có một cái quan điểm là tự bảo vệ mình, tự xây cái vùng xanh cho mình.
Tại khu phố có lưu lượng người và phương tiện đi lại đông.
Lực lượng chức năng sẽ được bố trí tại chốt để kiểm soát người ra vào.
Thực hiện việc kiểm tra giấy tờ đi lại cũng như khai báo y tế tại chốt.
Kiểm tra, giám sát số lượng người, phương tiện qua lại khu vực địa bàn.
Những trường hợp được vào khu vực dân cư, những trường hợp không được vào.
Đấy là cái mục đích chính.
Thành phần đối tượng và những phạm vi vượt qua chốt theo quy định của thành phố.
Mời chị xuống khai báo y tế ạ.
Công an thị trấn thì ngoài các lực lượng để trực tại chốt kiểm soát phòng chống dịch Covid trên địa bàn.
Thì công an thị trấn đã tổ chức hai tổ tuần tra kiểm soát để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Thường xuyên tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn.
Đồng thời vừa đảm bảo an ninh trật tự chung, cũng đồng thời là vừa để tuần tra kiểm soát.
Để duy trì cái việc thực hiện chỉ thị 17 trên địa bàn thị trấn Sóc Sơn, đảm bảo cái việc mà giãn cách xã.
Không chỉ có ý thức trong công tác phòng chống dịch.
Người dân tại đây còn thể hiện sự tương trợ đoàn kết lẫn nhau, chung tay chung sức phòng chống dịch.
Rất là vất vả, nắng nôi để trời nắng người ta được ngủ được nghỉ đây.
Nhưng mà những các anh, các chị trong canh chốt này rất vất vả.
Thế nhưng mà ngược lại là người dân phải.
Ủng hộ, phải làm thế nào đừng nên ngang tràn quá để cho các anh trực chốt này người ta vất vả.
Mình phải tuân thủ, nỗ lực để sát vai cùng với đội tự quản và đội dân phòng.
Và đội bên công an, bên chính quyền để làm sao các chốt cho nó an toàn.
Những giải pháp sáng kiến với kỳ vọng góp phần giúp các doanh nghiệp vượt qua khó khăn của đại dịch, tận dụng cơ hội để phát triển kinh tế.
Cũng theo thông tin, doanh nghiệp muốn được giãn nợ miễn giảm thuế, Ngân hàng Nhà nước cho phép giãn nợ đối với tất cả các doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh từ nay đến ngày 4 đến tháng 6 tới.
Doanh nghiệp không phải trả các khoản nợ đến hạn, không cần nộp thêm thủ tục, chứng từ chứng minh vì bản thân các doanh nghiệp nằm trong vùng dịch đều bị ảnh hưởng nghiêm trọng bởi dịch COVID-19.
Cũng trên báo Tuổi Trẻ thông tin, nhiều sản phẩm xét nghiệm nhanh COVID-19 gọi tắt là kit test COVID-19 chưa được cấp phép có thể cho kết quả không chính xác, làm người dương tính với COVID-19 vẫn có kết quả âm tính.
Điều đó khiến cho người dùng chủ quan trong sinh hoạt và giao tiếp, gây nguy cơ lây lan dịch bệnh cho người thân và cộng đồng.
Bài viết với tựa đề đó là tràn lan kit test xét nghiệm nhanh.
Theo thông tin, các bộ xét nghiệm nhanh COVID-19 hiện đang được giao bán tràn lan trên các sàn thương mại điện tử.
hoặc các hội nhóm trên mạng xã hội, người dân có nhu cầu có thể dễ dàng mua sử dụng với mức giá chỉ khoảng hơn 200.000 đồng.
Theo tìm hiểu, do tình hình giãn cách nên nhiều người đã chọn mua trên các trang mạng xã hội, các sàn thương mại điện tử hoặc các group hội nhóm.
Qua thông tin thu thập từ hoạt động quảng cáo, Bộ Công Thương cho biết các bộ kit đang bán trên mạng chủ yếu là hàng trôi nổi hoặc là hàng xách tay không có hóa đơn chứng từ, chưa được phép lưu hành tại Việt Nam.
Mặc dù số vụ tai nạn giao thông.
Giảm nhiều nhưng đại diện Ủy ban An toàn giao thông quốc gia thừa nhận là vẫn còn nhiều nổi cộm phát sinh trong điều kiện dịch bệnh COVID-19.
Nếu như các địa phương lơ là thì tình hình an toàn giao thông có thể sẽ diễn biến phức tạp.
Phản ánh vấn đề này, báo Công an Nhân dân có bài viết.
Đâu là nguyên nhân những bất cập an toàn giao thông mùa dịch Covid-19?
Theo thông tin Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho biết, trong 7 tháng qua.
Toàn quốc đã xảy ra 7.137 vụ tai nạn giao thông, làm chết 3.635 người.
Bị thương 4.984 người, so với cùng kỳ năm trước giảm 11% số vụ, 4% số người chết và 15% số người bị thương.
Tuy nhiên, tình trạng chống người thi hành công vụ diễn biến phức tạp với tính chất mức độ ngày càng nghiêm trọng.
Các đối tượng vi phạm hết sức manh động, liều lĩnh và coi thường pháp luật.
Cùng với đó, số vụ vi phạm quy định về nồng độ cồn vẫn ở mức cao với hơn 123.000 trường hợp vi phạm bị xử lý.
Điều này cho thấy các chương trình kiểm soát nồng độ cồn đang được thực hiện rất tốt và phát huy được tác dụng. Tiếp theo chương trình, biên tập viên Quang Huy sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những
Trong mạng lưới các bếp không đồng được khởi xướng tại thành phố Hồ Chí Minh, thì điểm nấu dã chiến của chùa Tường Nguyên tại huyện Nhà Bè được nhiều người mến tặng danh hiệu là siêu bếp.
Trong hơn một tháng qua, 150 tình nguyện viên đã chấp nhận xa nhà trụ lại để đáp ứng có khi tới 25.000 suất ăn mỗi ngày cho các bệnh viện dã chiến khắp thành phố.
Đội ngũ tình nguyện viên trong ban thiện nguyện chùa Tường Nguyên, quận 4, thành phố Hồ Chí Minh đã theo đuổi các hoạt động vì cộng đồng 13 năm qua.
Điểm nấu phát sinh tại huyện Nhà Bè cách đây 10 năm cũng đỏ lửa chỉ ngày Chủ nhật, đem thêm phần ăn đến người yếu thế.
Tuy nhiên hơn một tháng qua, không giờ phút nào tại đây ngơi nghỉ.
Số lượng số ăn phục vụ cho tuyến đầu chống dịch và cho bệnh nhân tăng dần đều.
Từ số lượng một vài nghìn, có khi bếp phải cung ứng 25.000 suất ăn tỏa khắp thành phố. Là mình làm từ 4 giờ sáng cho đến 12.
Những thời mà ngày mà hai mươi mấy ngàn suất ăn á thì chỉ chia ca ra làm thôi, chứ còn không có nói là lửa tắt được. Tại vì ca 1 chiên xào, rồi bắt đầu là tới ca 1 nghỉ, rồi tới ca 2 là tiếp tục. Giám đốc chi nhánh ngân hàng trong khuôn viên bếp dã chiến Tường Nguyên dành lại không gian làm việc để làm nơi ăn nghỉ cho 150 tình nguyện viên.
Anh chị em ở đây làm hết, giống như là những cái gì mà bếp cần là tụi chị làm hết.
Không, nói chung là gia đình biết mà vô đây làm thì gia đình rất là ủng hộ.
Bữa hổm là làm bên chùa, anh sáng đi chiều em về, rồi ở đây cái thầy kêu qua ở mới đầu 10 ngày thôi.
Cái thấy ngày công việc nhiều quá nên thôi em ở lại luôn.
Nhiều mỗi ngày nó về là toàn là rau là tấn tấn.
Thấy mọi người làm không kịp nên em ở lại em làm phụ mọi người.
Nó hơi bất tiện, không có như ở nhà chút xíu, nhưng mà cũng phải ráng chịu đựng để vượt qua mùa dịch này cùng mọi người.
Áp lực chạy đua thời gian để cung ứng thức ăn còn đi cùng với trách nhiệm bảo vệ sức khỏe cho 150 nhân lực tại siêu bếp này.
Bên cạnh nguyên tắc 5K, liên tục súc miệng và uống bổ sung nước cam xả.
Thì mỗi tình nguyện viên trong ngày phải thay khẩu trang ba lần.
Khoảng từ 3 đến 5 ngày, nhân viên y tế của Bệnh viện Bình Dân sẽ đến để xét nghiệm Covid-19 chuyên sâu.
Nhằm lập tức tách F khỏi tập thể nếu phát hiện.
Cách đây khoảng một tuần thì các thành viên thứ nhất là đi tiêm ngừa.
Đi tiêm ngừa toàn bộ là được tiêm ngừa hết.
Cái tinh thần chung để quyết cùng với chính phủ mà đẩy lùi cái dịch bệnh.
Có được những cái thực phẩm, những cái thức ăn đem đến cho những đồng bào.
Đâu biết trong đó là có người thân, cha mẹ, anh em, người thân của mình.
Thì ở cái bếp này cũng giống như vậy, hay là các y bác sĩ ở tuyến đầu cũng như vậy.
Ai còn lại là mình mừng, mình rất là xúc động cái điều đó.
Ví dụ nếu mà nhiều khi mệt nhưng mà nhiều khi phải cố gắng.
Nhiều khi ngoài đó nhiều người bác sĩ họ bận đồ, họ từ đầu đến đuôi họ còn mệt hơn cô gấp 10 lần.
Thành ra tụi cô chỉ biết cố gắng và cố gắng là hai chữ thôi.
Bên cạnh cung cấp suất ăn, hội từ thiện Tường Nguyên tiếp nhận hảo tâm từ nhiều mạnh thường quân bằng hiện vật khác.
Đến nay, 15 nhu yếu phẩm đã được gửi đến các khu vực khó khăn.
Do phong tỏa và liên quan các ca f.
Ngoài ra, sản phẩm phục vụ điều trị như bình oxy, máy thở đến xe cấp cứu.
Đã được hội chuẩn bị xong từ đóng góp của cộng đồng để gửi đến các bệnh viện trong tuần tới.
Chương trình An ninh ngày mới sẽ tiếp tục với những tin tức giao thông.
Một chiếc xe ô tô 7 chỗ bất ngờ mất lái lao thẳng vào quán cà phê bên đường.
Tông gãy đổ một cây xanh trước quán.
Thời điểm chiếc xe lao vào một bé trai đang đứng trước quán cà phê, nhưng may mắn chiếc xe tránh kịp. Vụ tai nạn xảy ra vào chiều ngày 6 tháng.
Trên đường Hồ Xuân Hương, đoạn qua khu phố Phú Lộc, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu, nam tài xế tên Bảo điều khiển xe ô tô 7 chỗ lưu thông trên đường Hồ Xuân Hương.
Hướng từ thành phố Đồng Xoài đi tỉnh Đắk Nông.
Đến đoạn ngã ba giao nhau giữa đường Hồ Xuân Hương và đường Hồ Biểu Chánh.
Chiếc xe bất ngờ mất lái rồi lao thẳng vào quán cà phê.
Tiếp tục tông vào một cây xanh và chỉ dừng lại khi tông vào bờ tường phía trong quán.
Theo chủ quán cà phê, thời điểm chiếc xe lao tới.
Cháu bé 6 tuổi đang đạp xe ngay cổng quán nhưng chiếc xe tránh kịp nên may mắn không bị thương.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Né cảnh sát giao thông, hai cô gái đi xe SH bất ngờ tạt đầu xe container trên quốc lộ.
Sự việc xảy ra trên quốc lộ 39A đoạn qua khu công nghiệp Thăng Long.
Hai thuộc huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên đã được camera hành trình của xe container ghi lại.
Theo hình ảnh ghi lại, hai cô gái không đội mũ bảo hiểm.
Đi xe máy ngược chiều trên quốc lộ, khi gặp cảnh sát giao thông đã lập tức tạt ngang sang đường để né tránh mà không chú ý quan sát.
Đúng lúc này ở chiều ngược lại, chiếc xe container có gắn camera hành trình đi tới.
Gặp tình huống bất ngờ, tài xế container đã nhanh tay đánh lái sang trái để tránh xảy ra va chạm.
Hậu quả, chiếc xe container lao xuống mương nước, xe máy ngã ra đường, nhưng rất may không có ai bị thương.
Thông tin từ Cục Hàng hải Việt Nam.
Sau hơn 3 tuần thành phố Hồ Chí Minh áp dụng.
Giãn cách xã hội, lượng container hàng nhập tồn ở cảng Cát Lái tăng cao.
Do tỷ lệ khách hàng lấy container ra khỏi cảng liên tục giảm theo từng tuần so với thời gian chưa thực hiện giãn cách.
Việc hàng hóa bị tồn lại có nguy cơ ảnh hưởng đến việc tiếp nhận tàu.
Để cảng Cát Lái duy trì hoạt động thông suốt, Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn.
Đã tạm thời ngừng vận chuyển container hàng nhập từ các khu vực Cái Mép, Tân Cảng Hiệp Phước về cảng Cát Lái.
Cục Hàng hải Việt Nam đề nghị các hãng tàu hỗ trợ doanh nghiệp.
Xuất nhập khẩu điều chỉnh thông tin cảng Cát Lái về cảng Cái Mép.
Đối với các tàu ở các cảng khu vực Cái Mép, Hiệp Phước đối với tàu ở Tân Cảng Hiệp Phước.
Đặc biệt, các hãng tàu cũng cần phải xem xét không thu phí phát sinh nếu có do việc điều chỉnh thông tin này.
Cục Hàng hải Việt Nam cũng đề nghị các hãng tàu tăng cường đàm phán, ký hợp đồng.
Với các cảng tại khu vực Cái Mép và tại khu vực lân cận cảng Cát Lái.
Để có sự điều chỉnh linh hoạt trong trường hợp cảng Cát Lái quá tải.
Đồng thời tăng cường ứng dụng hình thức điện tử để giải quyết các giấy tờ.
Trong thời gian các địa phương phía Nam áp dụng chỉ thị 16.
Tạo thuận lợi cho chủ hàng, tránh nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Để ngăn ngừa nguy cơ lây lan dịch bệnh, hàng nghìn chốt kiểm soát đã được thiết lập trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Các chốt được thực hiện xuyên suốt cả ngày lẫn đêm.
Ngoài các tổ cắm chốt kiểm soát thì lực lượng cảnh sát giao thông đã và đang triển khai.
Việc tuyên truyền nhắc nhở, xử lý vi phạm tại chỗ cũng như tuần tra lưu động trên các tuyến.
Nhằm đảm bảo an toàn giao thông, kiểm soát người và phương tiện ra đường trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Chính vì vậy thì người dân và các phương tiện ra đường sẽ dễ dàng và thông thoáng hơn so với những ngày bình thường.
Để đảm bảo an toàn giao thông thì lực lượng cảnh sát giao thông thì cắm chốt tại nhiều địa điểm khác nhau.
Để xử lý các trường hợp cố tình vi phạm, đồng thời tuần tra lưu động để tuyên truyền và nhắc nhở.
Các trường hợp ra đường khi không cần thiết và xử lý các trường hợp không có giấy tờ đi đường.
Tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông số 3, công an thành phố Hà Nội thực hiện nhiệm vụ trên tuyến đường Láng.
Cán bộ trong tổ công tác tiến hành dừng các phương tiện vi phạm.
Qua kiểm tra hành chính, người phụ nữ này không xuất trình được các loại giấy tờ liên quan đến xe, đặc biệt không có giấy ra đường.

Một trường hợp khác với lỗi tương tự đã được tổ công tác xử lý theo đúng quy định. Anh đang điều khiển xe.

Ra đường trong thời gian thực hiện giãn cách. Các trường hợp có đầy đủ giấy tờ cần thiết sẽ được tiếp tục di chuyển.

Tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông số 6 dừng xe các phương tiện vi phạm luật giao thông.
Qua kiểm tra, người đàn ông này điều khiển phương tiện xe máy, tuy nhiên lại không có các loại giấy tờ cần thiết như giấy phép lái xe, bằng lái xe.
Khi được hỏi về giấy thông hành trong thời gian giãn cách, người điều khiển phương tiện trình bày với cán bộ rằng mình chưa có.
Đối với trường hợp này, tổ công tác đã lập biên bản xử lý theo đúng quy định của pháp luật. Vi phạm các hành vi mà liên quan đến các biện pháp phòng chống dịch như không đeo khẩu trang, ra đường không có lý do chính đáng hoặc là ra đường mà không có giấy đi đường theo quy định, thì chúng tôi vừa kết hợp xử lý và kết hợp cả việc tuyên truyền.
Đối với các trường hợp ra đường không có giấy thông hành, tuy nhiên với mục đích chính đáng.
Tổ công tác sẽ nhắc nhở và tuyên truyền để người dân nắm rõ hơn về các quy định của chỉ thị.
trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội mỗi người dân cần thực hiện nghiêm những quy định đã được ban hành trong công tác phòng chống dịch bệnh
Đi lang thang ngoài đường nhá. Hôm nay là nhắc cho bọn em hai bạn nhá, hai bạn quay về phòng trọ nhá. Nghiên cứu lại xong thì hãy ra đường nhá em nhá. Bọn em về đi. Trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội, mỗi người dân cần thực hiện nghiêm những quy định đã được ban hành trong công tác phòng chống dịch bệnh. Bên cạnh đó cần chấp hành luật an
Toàn giao thông đường bộ khi điều khiển phương tiện. Một thông tin rất đáng chú ý với các bậc phụ huynh học sinh có con đang học lớp 1, lớp 2 tiểu học.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vừa có văn bản gửi Phòng Giáo dục và Đào tạo các quận, huyện, thị xã, các trường chuyên biệt trực thuộc sở.
Thông báo về việc kết thúc năm học 2020-2021 đối với giáo dục tiểu học.
Theo văn bản này, Phòng Giáo dục và Đào tạo chỉ đạo các trường tiểu học.
Chưa hoàn thành việc kiểm tra đánh giá định kỳ các môn cuối học kỳ 2.
Không đủ điều kiện kiểm tra trực tuyến theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Thì được vận dụng thông tư số 27/2020 ngày 4 tháng 9 năm 2020 ban hành quy định đánh giá học sinh tiểu học.
Thông tư số 30/2014 ngày 28 tháng 8 năm 2014 đã được sửa đổi bổ sung bởi thông tư số 22/2016 để hoàn thành việc đánh giá xếp loại học sinh.
Giao quyền cho giáo viên dựa vào kết quả học kỳ 1, kết quả giữa học kỳ 2 và kết quả đánh giá thường xuyên.
Để khẳng định kết quả năm học 2020-2021 đối với học sinh lớp 1 và lớp 2.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cũng yêu cầu phòng giáo dục và đào tạo các quận, huyện, thị xã.
Phải báo cáo kết quả thực hiện về sở trước ngày 15 tháng 8 để kịp chuẩn bị cho năm học mới.
Theo số liệu thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo, hiện có khoảng 26.000 thí sinh chưa dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 1.
Việc dịch bệnh còn diễn biến phức tạp khiến một số địa phương cũng không thể tổ chức thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt hai.
Vâng, nhiều địa phương xem xét đặc cách công nhận tốt nghiệp cho các thí sinh có đủ điều kiện.
Nhưng việc tuyển sinh đại học đối với nhóm thí sinh sẽ được thực hiện như thế nào?
Bộ Giáo dục và Đào tạo cùng với các trường đại học cũng đã có những phương án tuyển sinh cho các nhóm thí sinh này.
Nhằm đảm bảo không để thí sinh nào bị bỏ lại phía sau.
Do dịch bệnh COVID-19 vẫn đang có diễn biến phức tạp nên Hà Nội và một số địa phương khác đã quyết định đặc cách.
Cho các thí sinh dự thi đợt 2 được công nhận xét tốt nghiệp.
Đỗ Hải Linh là một trong những thí sinh được xét đặc cách tốt nghiệp lần này.
Tuy nhiên, với học lực của mình, Hải Linh mong muốn được đăng ký nguyện vọng vào Đại học Sư phạm.
Việc không có điểm thi tốt nghiệp đã khiến Hải Linh lo lắng.
Hải Linh chỉ là một trong rất nhiều thí sinh không thể dự thi.
Cả hai đợt nhưng lại có nguyện vọng được xét tuyển đại học.
Điều các em mong muốn lúc này là các trường đại học có thể mở thêm đợt xét tuyển học bạ để phù hợp với những thí sinh như mình.
Hiểu được điều này, hiện nhiều trường đại học cũng đã có phương án riêng với nhóm thí sinh được đặc cách tốt nghiệp.
Căn cứ vào cái hướng dẫn mới nhất của Bộ Giáo dục và Đào tạo và thực tế của dịch Covid thì trường Đại học Thủy Lợi dự kiến cũng sẽ có những cái điều chỉnh để cho phù hợp đối với các đối tượng khác nhau. Thì trường Đại học Thủy Lợi sẽ thông báo chính thức cái thông báo về điều chỉnh một số cái thông tin, một số cái điều kiện về xét tuyển năm nay trên cái website chính thức của nhà trường.
Nhìn lại những năm trước, việc xét học bạ thường chỉ phổ biến ở các trường top dưới.
Hướng tới những thí sinh có trình độ học tập ở mức trung bình.
Thì trong điều kiện mới, xét tuyển học bạ đang dần chiếm ưu thế.
So với năm ngoái thì cái năm nay chúng tôi tăng cái chỉ tiêu lên một chút, cái tỷ trọng về xét bạ lên một tí 10%, thì cũng xuất phát từ thí sinh trở thành sinh viên mà họ xét học bạ.
Thì họ có một cái năng lực học tập khá tốt và chúng tôi tin vào kết quả học.
Bên cạnh việc xét tuyển học bạ, mới đây Bộ Giáo dục và Đào tạo đã đề nghị Đại học Quốc gia Hà Nội.
Đại học Quốc gia Tp Hcm tổ chức kỳ thi đánh giá năng lực cho các thí sinh không thể dự thi đợt 1, đợt 2.
Chúng tôi căn cứ vào số lượng thí sinh của từng tỉnh, từng tỉnh thành.
Bao nhiêu thí sinh có đủ xây dựng một điểm thi, một phòng thi không?
Nếu như đủ điều kiện để xây dựng một điểm thi, một phòng thi.
Thì Đại học Quốc gia Hà Nội và trung tâm khảo thí sẽ đến tỉnh thành đó để thực hiện kỳ thi đánh giá năng lực cho các em.
Thời gian thi có thể là nhiều ngày, nhiều đợt.
Và kết quả thi có được công bố ngay lập tức sau khi các em kết thúc.
Như vậy, nhiều thí sinh không thể dự thi cả hai kỳ thi sẽ vẫn còn nhiều cơ hội để bước vào cánh cửa trường đại học cao đẳng.
Sẽ không có thí sinh nào bị bỏ lại phía sau do tình hình dịch bệnh, đúng như tinh thần xuyên suốt của ngành giáo dục trong thời gian qua. Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.

Hơn, bản thân anh đã chuẩn bị tâm thế sẵn sàng làm nhiệm vụ dù nguy cơ lây lan dịch bệnh rất cao.
Những ngày này, anh cùng cán bộ chiến sĩ công an phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu.
Đang ngày đêm thức trắng để làm nhiệm vụ tại bốn chốt phong tỏa cứng của phường.
Lý do ban đầu của chúng tôi mà xung phong xuống cơ sở để phòng chống dịch.
Bởi vì dịch bệnh hiện nay là diễn biến rất phức tạp.
Trong khi đó là lực lượng ở địa phương còn đang rất thiếu.
Nên thì cũng.
Theo lời kêu gọi của ban giám đốc công an thành phố Đà Nẵng.
Chúng tôi đã xung phong tình nguyện.
Cũng các chiến sĩ trẻ đã xuống đơn vị gần dân nhất là đơn vị của phường.
Cũng giúp hỗ trợ các anh tham gia trực phòng chống dịch Covid.
Thì nhiệm vụ chính của chúng tôi thì cũng là chốt các địa điểm.
Mà hiện giờ đang có nhiều F0.
Và những khu vực nguy hiểm có nguy cơ là ổ dịch lây lan.
Dù có những vất vả khó khăn, dù phải xa gia đình trong thời gian dài.
Nhưng với sự ủng hộ của đơn vị và người thân.
Các anh dường như có thêm động lực để sẵn sàng tình nguyện vào tâm dịch.
Chia lửa với đồng đội.
Việc phối hợp tốt giữa lực lượng công an tăng cường và lực lượng phòng chống dịch cơ sở.
Đã giúp những người dân yên tâm hơn trong công tác phòng chống dịch.
Các đồng chí cán bộ chiến sĩ của công an thành phố về tăng cường tại địa phương.
Hết sức trách nhiệm và cái sự nhiệt huyết đó.
Thể hiện rõ trong cái tuyên truyền cùng với tổ covid cộng đồng khu dân cư.
Các đồng chí không ngại va chạm và đi cùng với lại các đồng chí bí thư chi bộ.
Ban công tác mặt trận và tổ dân phố.
Tuyên truyền cùng với bà con nhân dân xung kích đi đầu.
Và đâu đó cũng thể hiện được cái năng lực, cái bản lĩnh của cán bộ chiến sĩ công an.
Trong cái việc đấu tranh, trong cái việc mà hướng dẫn người dân và đặc biệt.
Là giảm hẳn đi những cái tình trạng tụ tập đông người.
Một số người là chây ì trong cái việc mà ăn uống, liên hoan, nhậu nhẹt tại gia đình.
Hầu như những công việc này còn rất mới mẻ với các anh.
Nhưng với tinh thần trách nhiệm của người lính, tất cả đều nhanh chóng thích nghi, sẵn sàng nhận nhiệm vụ.
Đối với họ, đó còn là vinh dự khi được góp sức mình vào cuộc chiến chống dịch.
Cũng là cơ hội để rèn luyện bản lĩnh chính trị, để thực hành, ghi nhớ.
Và khắc sâu tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Công việc mới, nhiệm vụ mới, cái gì nó cũng bỡ ngỡ.
Một cái cán bộ chiến sĩ của đơn vị B03 tham mưu trên lĩnh vực công tác đảng, công tác chính trị tư tưởng.
Khi xuống cơ sở thì cái nhiệm vụ nó hoàn toàn mới.
Chúng tôi bàn với nhau, cố gắng là sắp xếp tốt nhất cái công việc gia đình.
Rồi là tranh thủ công việc chuyên môn tham mưu cho đảng và là giám đốc.

đây là lĩnh vực mình làm dịp

Dành nhiều thời gian để cùng cơ sở, thậm chí là cũng giúp cho cơ sở.
Những cái tham mưu cho lực lượng cơ sở, những cái ý kiến.
hoặc là những cái kế hoạch để góp phần.
Là để cho.
hoặc là những kế hoạch để gióp phần để cho lực lượng cơ sở này hoàn toàn góp được nhiệm vụ trong thời gian đấy
Cuộc chiến với dịch bệnh Covid-19 có thể sẽ còn rất dài, vẫn còn nhiều gian nan phía trước.
Thế nhưng với tinh thần của người lính, những cán bộ chiến sĩ công an vẫn luôn nguyện trở thành những tấm lá chắn.
Chống dịch hiệu quả, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ và trách nhiệm mà cấp trên và nhân dân kỳ vọng giao phó.